các bộ chính trị đưa vào mệnh đề khát vọng phát triển đất nước phồn vinh hạnh phúc đặc biệt nhấn mạnh yếu tố hạnh phúc của nhân dân
Kiện đã báo cáo Bộ Chính trị đưa vào mệnh đề khát vọng phát triển đất nước phồn vinh hạnh phúc, đặc biệt nhấn mạnh yếu tố hạnh phúc của nhân dân. Hóa ra không phải cứ thu nhập cao là sung sướng, hóa ra không phải cứ tốc độ tăng trưởng kinh tế nhanh là sung sướng, mà cái quan trọng nhất là cuộc sống bình yên và hạnh phúc. Cho nên cái hạnh phúc.
các bộ chính trị đưa vào mệnh đề khát vọng phát triển đất nước phồn vinh hạnh phúc đặc biệt nhấn mạnh yếu tố hạnh phúc đặc biệt nhấn mạnh yếu tố hạnh phúc đặc biệt nhấn mạnh yếu tố hạnh phúc đặc biệt nhấn mạnh yếu tố hạnh phúc
Vì vậy, dự thảo văn kiện đặt vấn đề nhân dân hạnh phúc, đất nước giàu mạnh là rất cần thiết và đây là điều mà người dân tâm đắc nhất.